Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Vị Thanh, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Kiên, 18 tuổi, trú tại ấp 6, xã Vị Tân, thành phố Vị Thanh về hành vi cố ý gây thương tích.
Vì không hài lòng với việc bác sĩ khám chữa bệnh cho mình, sáng ngày 17 tháng 8, Nguyễn Hoàng Kiên mang theo dao đến phòng cấp cứu tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hậu Giang, lớn tiếng chửi các y bác sĩ và dùng mũ bảo hiểm đập vào cửa phòng.
Thấy vậy, ba bảo vệ bệnh viện, trong đó có anh Bùi Thành Sinh, đến khuyên ngăn và mời Kiên ra ngoài. Khi Kiên vừa ra tới cửa phòng cấp cứu thì bất ngờ rút dao đâm trúng lưng anh Sinh, khiến anh bị tổn hại sức khỏe 6%.